Và để tránh tình trạng trên nóng dưới lạnh trong giải ngân vốn đầu tư công.
Ngay trưa nay, Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định số 1053 về việc thành lập các đoàn công tác kiểm tra.
Đôn đốc, tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho sản xuất kinh doanh, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Kể cả vốn ODA năm 2020 tại một số bộ cơ quan địa phương.
Các đoàn công tác này do Thủ tướng Chính phủ, các phó thủ tướng và một số bộ trưởng làm trưởng đoàn.
Sẽ có 7 đoàn công tác phụ trách 7 vùng kinh tế trọng điểm và các bộ.
Nội dung làm việc của các đoàn công tác là tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Kiểm tra đôn đốc xử lý vướng mắc và các vấn đề phát sinh để đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Giải ngân vốn đầu tư công kể cả vốn ODA năm hai nghìn hai mươi.
Thời gian kiểm tra từ ngày 18 tháng 7 đến ngày 31 tháng 8 năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đoàn công tác có trách nhiệm báo cáo tổng hợp tình hình.
Kết quả kiểm tra và đề xuất kiến nghị cụ thể nếu có.
Gửi Thủ tướng Chính phủ trong vòng 7 ngày làm việc.
Để kể từ ngày kết thúc kiểm tra đối với từng địa phương, bộ, cơ quan.